Tư duy vì dân phục vụ của ngành tài chính cần phải làm rõ hơn nữa.
Tư duy phục vụ sự phát triển của đất nước cũng cần phải làm rõ hơn.
Đó là quản lý tài chính quốc gia, không phải tư duy thu càng nhiều càng tốt.
Và nghĩ rằng phân bổ chi tiêu là sự ban phát.
Thay vào đó, chúng ta cần phải có tư duy rằng thu thuế thể hiện sự tín nhiệm ủy thác của người dân.
Đối với chính phủ về chất lượng các dịch vụ công, dịch vụ cung cấp.
Do đó, tỷ lệ thu ngân sách cao cho thấy người dân tín nhiệm chính phủ mà ủy thác.
Chứ không phải chính phủ tận thu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại Đại hội thi đua yêu nước ngành tài chính lần thứ 5.
Diễn ra vào chiều nay, ngày 31 tháng 10.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực.
và kết quả thành tích to lớn của ngành tài chính đã đạt được trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế mà ngành tài chính cần phải nhìn nhận để khắc phục.
Một số cơ chế.
Chính sách chậm được sửa đổi hoặc ban hành chưa kịp thời.
Trong đó gói hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng lớn bởi đại dịch Covid 19 vừa qua chậm được triển khai.
Cũng có một nguyên nhân do các đồng chí đề nghị quy định về tài chính quá chặt chẽ.
Chưa phù hợp với thực tiễn.
Mặc dù cơ bản tốt nhưng cũng có lúc có nơi kỷ luật tài chính sách.
Nhà nước bị buông lỏng, còn tình trạng xử lý công việc, phối hợp công tác nội bộ.
Với các bộ, cơ quan khác, với các địa phương chưa kịp thời hoặc trả lời.
Góp ý chậm, nội dung né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.
Chỉ còn 2 tháng nữa kết thúc năm, ngành tài chính cần nỗ lực phấn đấu đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước.
Tập trung thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó, đặc biệt chú trọng bảo đảm nguồn tài chính để khắc phục tình hình bão lũ miền Trung.
Phòng chống đại dịch COVID-19, bảo đảm đời sống của người dân, thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Quản lý tài chính quốc gia không phải có tư duy thu càng nhiều càng tốt.
Và nghĩ rằng phân bổ chỉ tiêu là sự ban phát.
Thay vào đó, chúng ta cần phải có tư duy rằng thu thuế thể hiện sự tín nhiệm, ủy thác của người dân.
Đối với chính phủ về chất lượng các dịch vụ công mà chính phủ cung cấp.
Do đó, chúng ta chỉ có thể tự hào rằng tỷ lệ thu ngân sách cao cho thấy người dân tín nhiệm chính phủ mà ủy thác.
Chứ không phải chính phủ tận thu.
Nếu người dân không tín nhiệm với chính phủ, họ tìm cách trốn thuế, tránh thuế, lách thuế.
Khi đó ngân sách sẽ rất khó thu được thuế.
Do đó, Chính phủ, Bộ Tài chính phải có trách nhiệm.
Phải làm sao để những đồng tiền thuế của người dân được chi tiêu một cách hiệu quả nhất, thiết thực nhất.
Thủ tướng yêu cầu ngành tài chính cần cải cách mạnh mẽ cơ chế tài chính ngân sách nhà nước.
Trong đó, tập trung hơn nữa công tác nghiên cứu xây dựng chiến lược.
Chương trình đổi mới cơ chế chính sách tài chính quốc gia.
Cho phù hợp với yêu cầu thực tiễn của đất nước trong giai đoạn.
Chú trọng xác định phù hợp các mục tiêu về tỷ lệ động viên và phân bố hiệu quả các nguồn lực tài chính.
Gắn với cơ cấu lại tài chính ngân sách nhà nước và nợ công.
Bảo đảm lợi ích tổng thể của đất nước trước mắt, trung hạn và dài hạn.
Sớm đề xuất với chính phủ để trình Quốc hội sửa đổi cơ chế phân cấp nguồn thu.
Nhiệm vụ chi ngân sách nhà nước, bảo đảm theo hướng vai trò chủ đạo của ngân sách trung ương.
Theo đúng tinh thần hiến pháp và nghị quyết của Đảng và Quốc hội.